Bộ Tài chính vừa có báo cáo về tình hình tổng thu cân đối ngân sách nhà nước 9 tháng đầu năm 2020.
Theo đó, tổng thu cân đối ngân sách nhà nước thực hiện 9 tháng đạt hơn 975.000 tỷ đồng.
Chỉ bằng 64,5% dự toán, có nghĩa là giảm 11,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Thu nội địa 9 tháng ước tính đạt hơn 812.000 tỷ đồng, bằng 64,3% dự toán, giảm 8,3% so với cùng kỳ.
Thu cân đối ngân sách từ hoạt động xuất nhập khẩu trong 9 tháng ước tính đạt 134,5 nghìn tỷ đồng.
Giảm 20,1% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong khi đó, tổng chi ngân sách nhà nước 9 tháng đạt gần 1.114 tỷ đồng.
Có nghĩa là tăng 8,1% so với cùng kỳ năm trước.